Thưa quý vị, sáng mai 11 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 54 bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu. 54.
Bị cáo bị truy tố về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao và một số tỉnh thành phố.
Trong vụ án này, bị cáo Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, được xác định là đã 37 lần nhận hối lộ với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng.
Bị cáo Vũ Hồng Nam, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, hai lần nhận hối lộ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, nhận hối lộ 32 lần với tổng số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ 253 lần với tổng số tiền là hơn 42,6 tỷ đồng.
Bị cáo Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội nhận hối lộ 7 lần với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam nhận hối lộ 9 lần với số tiền 5 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý của Phó Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ 5 lần với số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Cùng bị truy tố về tội nhận hối lộ là một số đại sứ, cán bộ ngoại giao.
Làm việc tại Nhật Bản, Malaysia, Nga và Angola.
Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk làm 11 người thương vong xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 vừa qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam hơn 90 đối tượng. Trong đó đã khởi tố 76 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân và khởi tố các bị can còn lại về các tội không tố giác tội phạm.
Và tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Các quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Đến nay, cơ quan công an đã thu giữ 20 khẩu súng các loại, gồm súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế.
Hai quả lựu đạn, hơn 1.000 viên đạn các loại, 15 kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ, một nòng giảm thanh, hai ống ngắm.
Một bộ mô hình mìn tập, 30 con dao các loại, 10 cờ phun rô, hàng chục điện thoại di động, thẻ nhớ, thiết bị điện tử các loại.
Cùng nhiều ná cao su và các tài liệu chứng cứ liên quan khác. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Còn tại tỉnh Bình Dương, công an thành phố Thủ Dầu Một đã bắt giữ đối tượng Dương Phú Hiền.
Sinh năm 1976, quê tại tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Dương Phú Hiền và một phụ nữ sinh năm 1983 hiện đang sinh sống tại phường Phú Lợi.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương có quan hệ tình cảm từ giữa năm 2022.
Trong thời gian quen nhau, Hiền thường xuyên đi làm việc ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang nên cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 29 tháng 6 năm 2023, Hiền đón xe khách từ Kiên Giang đến thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Và chuẩn bị một chai xăng, một con dao.
Tìm bạn gái để giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng 7 giờ ngày 1 tháng 7 năm 2023, Hiền thấy bạn gái đang đi bộ trước cổng một siêu thị.
Liền chạy tới tạt xăng và dùng bật lửa đốt khiến nạn nhân nằm gục xuống đường.
Lúc này Hiền tiếp tục dùng dao đâm nạn nhân bị thương.
Sau khi gây án, Hiền bỏ trốn khỏi hiện trường, còn nạn nhân được người dân hỗ trợ đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Quá trình điều tra truy xét, công an thành phố Thủ Dầu Một đã phát hiện bắt giữ được Dương Phú Hiền.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Gia Lai.
Bị bắt về hành vi mua bán trái phép 8.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngô Đức Thành, trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh, vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, sáng ngày 28 tháng 6 vừa qua, Công an tp Vinh đã phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng Ngô Đức Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tám.
Viên ma túy tổng hợp và 35 gam ma túy đá cùng một số vật chứng liên quan khác.
Để qua mắt lực lượng công an, sau khi lấy ma túy về, Thành mang giấu trong thùng loa.
Và nhiều địa điểm khác trong nhà, mục đích bán cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từng được xem là điểm nóng khi tập trung các loại đối tượng liên quan đến ma túy.
Cũng như là nơi lẩn trốn của nhiều đối tượng truy nã liên quan đến ma túy.
Để giải quyết địa bàn trọng điểm này, cấp ủy chính quyền địa phương xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đã và đang huy động mọi nguồn lực quyết liệt đấu tranh với tội phạm ma túy, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Hơn 70 tuổi, ông Tráng A Vàng ở bản Lóng Luông, xã Lóng Luông là người đã chứng kiến.
Nhiều sự đổi thay ở nơi mà ông sinh ra lớn lên.
Ngày hôm nay trên quê hương của mình, cùng với sự quyết tâm của chính quyền địa phương.
Và sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, bà con nhân dân đã thay đổi cách nghĩ.
Cách làm, từng bước đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống. Về cá nhân tôi thì thấy tình hình 1-2 năm trở lại đây thì có giảm nhiều so với vài năm trước. Từ cái chỗ là Đảng, nhà nước cũng đầu tư cho công an đến cơ sở, rồi là các ngành các cấp cũng giáo dục tuyên truyền nhiều dân nhân dân. Thì cụ thể tôi thấy bây giờ là một cái số bản.
Nóng như là đúng xã Tà Dê Hang kia là một số người dân họ cũng tự giác đi làm nương, đi làm thuê.
Thế thì thấy thì chứng tỏ là họ cũng đã hiểu được là cái tình hình ma túy là không nên tiếp tục nhiều nữa.
Hiện nay, toàn xã có 48 nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự với 1.376 thành viên.
Hoạt động hiệu quả, góp phần lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong 6 tháng đầu năm, công an xã Lóng Luông.
Đã phối hợp phát hiện, bắt giữ 13 vụ, 15 đối tượng liên quan đến ma túy.
Phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an huyện Vân.
Hồ vận động một đối tượng truy nã ra đầu thú.
Lập hồ sơ đề nghị đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc đối với 15 đối tượng.
Hiện nay trên địa bàn xã Lóng Luông thì còn 19 đối tượng truy nã.
Tập trung ở ba bản Có Tang, Lũng Xá, Tà Dê.
Và các bản này cũng được xác định là các đối tượng, có nhiều đối tượng.
Về ma túy và đối tượng nghiện.
Tuy nhiên để vào vận động, để vận động đưa các đối tượng đi cai nghiện.
Gặp rất nhiều khó khăn như do là cái người dân ở trên địa bàn.
Có quan hệ thân thiết với nhau.
Nên là họ cũng không cung cấp thông tin là một.
Thứ hai nữa là cũng e ngại về cái liên quan đến cái việc mà các đối tượng truy nã.
Thì đâm ra là cũng gặp rất nhiều khó khăn là như vậy.
Trong thời gian tới.
Thì Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã tiếp tục có những cái giải pháp cụ thể là.
Sẽ tiếp tục tuyên truyền sâu rộng cho đến bà con nhân dân nhận thức rõ về cái tác hại của ma túy.
Cái thứ hai nữa là sẽ tập trung bám sát các địa bàn.
Để tổ chức các cái cuộc họp dân để phát giác.
Và để phát hiện sớm những cái đối tượng tham gia vào các cái đường dây mua bán lớn.
Cái thứ hai nữa là để tổ chức các cái cuộc họp.
Và các cái thời điểm.
Cao điểm để phát giác, để phát hiện một số các cái nhóm, cái hộ gia đình.
Mà người ta trực tiếp để mua bán, sử dụng và mua bán, bán lẻ chất ma túy trên địa bàn xã.
Vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Công an xã Lóng Luông vẫn đang thực hiện đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tuyên truyền vận động nhân dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa các loại tội phạm.
Kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn, xử lý tội phạm ngay tại cơ sở.
Góp phần đưa Lóng Luông ra khỏi danh sách địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Hồ Thị Kim Xuyến.
Chú tỉnh Tiền Giang, hiện đang sinh sống tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Từ tháng 12 năm 2020.
Đến tháng 10 năm 2022.
Xuyến cho một số người dân vay tiền và yêu cầu thế chấp bằng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với hình thức hợp đồng ủy quyền có thời hạn từ 1 đến 2 năm.
Tuy nhiên sau đó, Xuyến đã chuyển nhượng hoặc cầm cố các thửa đất này cho người khác.
Mà không thông báo cho người vay biết nhằm chiếm đoạt tài sản.
Rất nhiều người dân trên địa bàn các huyện Long Hồ, Tam Bình và thành phố Vĩnh Long.
Đã bị Xuyến lừa, chiếm đoạt số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Cơ quan công an thông báo ai là người bị hại của Xuyến.
Hãy liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long để được giải quyết theo quy định.
Năm đối tượng có hành vi tụ tập đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Đang bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp với công an thị xã Trảng Bàng củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào đêm ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động, công an thị xã Trảng Bàng.
Đã tiến hành vây bắt tạm giữ 25 đối tượng cùng với 22 xe mô tô.
Đang thực hiện đua xe trái phép, chạy xe tốc độ cao, lạng lách, nẹp bô đánh võng.
Qua làm việc, các đối tượng tham gia có tuổi đời còn rất trẻ, từ 18 đến 30 tuổi.
Chỉ vì thích thể hiện nên đã rủ dê tụ tập đêm khuya để đua xe trái phép.
Thời gian tới, để đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Trên tất cả các tuyến địa bàn, đặc biệt tập trung cao độ vào các địa bàn thường xảy ra.
Đua xe mô tô trái phép, tụ tập, chạy xe gây dối trật tự công cộng.
Để xử lý nghiêm các đối tượng thực hiện hành vi này.
Trong ngày hôm nay, ngày 10 tháng 7, tại buổi làm việc đầu tiên tại kỳ họp giữa năm.
Hội đồng Nhân dân tp Hcm thông qua nghị quyết thực hiện nghị quyết 98/2023 của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù.
Phát triển tp hcm.
Phát biểu tại phiên khai mạc kỳ họp, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Đây là thời điểm toàn bộ hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân, doanh nghiệp.
Phấn khởi và chuẩn bị tâm thế nguồn lực đón nhận nghị quyết 98 của Quốc hội.
Về thí điểm chính sách đặc thù phát triển tp hcm.
Đây cũng là thời cơ điều kiện thuận lợi để thành phố tận dụng các cơ chế chính sách đặc thù.
Tháo gỡ vướng mắt, khai thác tối đa tiềm lực phát triển trong thời gian tới.
ngoài việc thảo luận và ban hành nghị quyết thực hiện nghị quyết chín mươi tám hai nghìn hai mươi ba của quốc hội
Kỳ họp thứ 10 Hội đồng Nhân dân lần này cũng sẽ bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
nhiệm kỳ 2021-2026, tập trung đánh giá khách quan toàn diện về tình hình kinh tế.
Văn hóa xã hội 6 tháng đầu năm và thông qua nghị quyết về nhiệm vụ kinh tế xã hội.
6 tháng cuối năm 2023 và một số nội dung quan trọng khác.
So với năm ngoái, trong 108 trường tại thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố điểm chuẩn vào lớp 10.
Có 85 trường có điểm chuẩn tăng, 11 trường có điểm chuẩn giảm, 12 trường còn lại điểm chuẩn giữ nguyên.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố khẳng định sẽ không hạ điểm chuẩn.
Không hạ điểm chuẩn, không tuyển bổ sung để đảm bảo chất lượng giáo dục.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, tuyển sinh lớp 10 năm học 2023-2024 đạt 99%.
So với số hơn 77 chỉ tiêu cần tuyển.
108 trường trung học phổ thông công lập với số chỉ tiêu còn thiếu.
Tp hcm sẽ không tuyển bổ sung, không hạ điểm chuẩn để đảm bảo tốt công tác phân luồng học sinh.
Đảm bảo chất lượng giáo dục.
Nhìn chung, điểm chuẩn năm nay có sự phân hóa rất rõ giữa trường tốt đầu, tốt giữa và tốt cuối.
Điều này cho thấy đề thi tuyển sinh vào lớp 10 ngày càng tiệm cận.
Bám sát với quá trình học của các em, đảm bảo yếu tố phân hóa.
Đặc biệt, đề thi ngày càng đổi mới và phù hợp với chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn.
Các trường có mức điểm chuẩn thấp, đặc biệt 16 trường có điểm chuẩn từ 12 điểm trở xuống.
Hầu hết ở khu vực vùng ven ngoại thành.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ tiếp tục rà soát làm việc và có những chỉ đạo.
Để rút dần khoảng cách giáo dục giữa các khu vực trong thành phố.
Báo cáo của hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Tội phạm về trật tự xã hội đã được kiềm chế.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh bắt 596 đối tượng.
Trong đó có tội phạm rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Trong 6 tháng đầu năm, Công an tỉnh Bình Thuận đã tăng cường bám địa bàn.
Quản lý chặt đối tượng, kịp thời giải quyết các vụ việc nảy sinh.
Không để phức tạp, phát sinh điểm đóng.
Qua đó tội phạm về trật tự xã hội được kiềm chế.
Xảy ra 256 vụ so với cùng kỳ năm 2022, giảm 38 vụ.
Điều tra, làm rõ.
Trên 256 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 596 đối tượng.
Đấu tranh, triệt xóa các băng, ổ, nhóm trên địa bàn, không để tồn tại, phức tạp.
Chủ động kiểm soát có hiệu quả các nhóm đối tượng cho vay lãi nặng.
tính dụng đen, đòi nợ thuê trên địa bàn.
Việc thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp, sản xuất.
Quản lý căn cước công dân và đề án 06 của chính phủ đảm bảo tiến độ đề ra.
Qua đó, góp phần giữ gìn ổn định về chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Được cấp ủy, chính quyền địa phương ghi nhận, đánh giá cao.
Trong ngày 9 tháng 7, đoàn công tác trường Đại học Cảnh sát Nhân dân do Thiếu tướng Giáo sư Tiến sĩ.
Trần Thành Hưng, hiệu trưởng nhà trường dẫn đầu, đã đến thăm hỏi động viên gia đình.
Các liệt sĩ cán bộ công an bị thương ở Đắk Lắk.
Đoàn công tác đã dâng hương tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với tinh thần dũng cảm.
Quên mình vì nhân dân khi làm nhiệm vụ của các đồng chí công an xã hy sinh tại hai xã Ea Tiêu.
Và Ea Cơ Tư, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Thay mặt Đảng ủy, ban giám hiệu và cán bộ giảng viên nhà trường, Thiếu tướng Trần Thành Hưng.
Đã ân cần thăm hỏi, động viên, chia buồn sâu sắc đến thân nhân gia đình các đồng chí.
Trao gửi số tiền 170 triệu đồng vào quà cho thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Và các đồng chí công an bị thương khi làm nhiệm vụ.
Với mục tiêu hoàn thành 100% việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip và.
Cho công dân trong độ tuổi đủ điều kiện đang cư trú trên địa bàn thành phố.
Công an các quận huyện thành phố Thủ Đức tại thành phố Hồ Chí Minh đã quyết liệt triển khai thực hiện cao điểm.
Từ đầu tháng 5 năm 2023 tới nay, nhiều người dân làm căn cước công dân gắn chip.
Chỉ trong vòng từ 7 đến 15 ngày đã được cảnh sát khu vực trao tận tay.
Để người dân nhận được căn cước công dân sớm là nỗ lực cố gắng rất lớn.
Không biết mệt mỏi của lực lượng công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước vào cao điểm nước rút, Công an tp Hcm đã huy động cao độ lực lượng.
Phương tiện, tăng thời gian thu nhận hồ sơ căn cước công dân ngoài giờ hành chính.
Và vận dụng những cách làm sáng tạo để về đích sớm chỉ tiêu cấp căn cước công dân trong dịp này.

phương tiện tăng thời gian thu nhận hồ sơ căn cứ công dân trong dịp này
Không chỉ thực hiện việc cấp phát căn cước công dân gắn chip tại chỗ, lực lượng cảnh sát khu vực công an các phường.
Đã chủ động rà soát người già, người tàn tật không thể tự đi lại tại địa bàn của mình quản lý.
Để tới tận nhà hỗ trợ, đưa rước những người này tới nơi cấp phát căn cước công dân gắn chip lưu động tại phường.
Đối với những trường hợp.
Người lớn tuổi bệnh tật không thể di chuyển được thì lực lượng công an cũng đưa máy móc xuống tận nhà.
Để cấp đổi thẻ căn cước công dân gắn chip cho những trường hợp này.
Tiến tới hoàn thành tốt nhất việc cấp đổi thẻ căn cước công dân gắn chip cho người dân trên địa bàn.
Bà nay là 96 tuổi rồi, cho nên đi lại rất là khó khăn. Cho nên việc đi lại đó cũng ấy lắm.
Cho nên là thôi mấy anh tới đây và giúp được cho bà như vậy là quá tốt. Dạ, gia đình cũng cảm ơn.
Đối với công dân đã có căn cước công dân gắn chip điện tử nhưng hiện chưa kích hoạt tài khoản định danh xác thực điện tử mức 2.
Công an tp hcm cũng tuyên truyền người dân cần đến trụ sở công an phường hoặc nơi cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Để được hướng dẫn thực hiện kích hoạt.
Tài khoản định danh điện tử được kích hoạt thành công, người dân sẽ có nhiều tiện ích trong việc sử dụng phương thức này.
Thay cho việc xuất trình các giấy tờ như trước đây, đặc biệt là hiện tại đã bãi bỏ số hộ khẩu, số tạm trú giấy.
Tiếp tục với thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác, rạng sáng ngày 10 tháng 7, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ kiểm tra quán bar.
Tại địa chỉ 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3, cơ quan công an đã sàng lọc đưa về trụ sở làm việc hàng chục khách và nhân viên.
Có dấu hiệu dương tính với chất ma túy.
Đúng 0 giờ rạng sáng ngày 10 tháng 7, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an quận 3 đã bất ngờ có mặt bên trong quán bar 65 Võ Văn Tần.
Dù đã quá nửa đêm, song bên trong vũ trường này vẫn còn hàng trăm thanh niên đang say sưa bay lắc trong men rượu và nhạc mạnh.
Tất cả khách chơi, nhân viên được yêu cầu giữ nguyên vị trí, tay đặt lên bàn để công an tiến hành kiểm tra phân loại.
Phía dưới sàn nhà, đoàn công tác công an quận 3 phát hiện nhiều vỏ bóng cười.
Bên trong các kho hàng, nhiều bình khí N2O, các vỏ bao thuốc shisha không rõ nguồn gốc.
Tổng cộng hơn 30 người cả khách hàng và nhân viên đã được đoàn công tác đưa về trụ sở công an phường Võ Thị Sáu tiến hành kiểm tra ma túy.
Trong đó 15 người có kết quả dương tính với chất ma túy.
Công an quận 3 còn xác định một số lỗi vi phạm tại quán bar địa chỉ 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu.
Như kinh doanh quá giờ quy định, buôn bán kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ Phan Công Khanh, 29 tuổi, quê Bến Tre.
Để điều tra làm rõ hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Phan Công Khanh, 29 tuổi, quê Bến Tre, tạm trú quận 7, tp hcm.
Bị một người nộp đơn tố cáo có hành vi chiếm đoạt tài sản liên quan đến mua bán dòng ô tô đắt tiền.
Khanh được biết đến là người chơi ô tô đắt tiền lẫn mô tô phân khối lớn có tiếng tại Việt Nam.
Đầu tháng 6 vừa qua, Khanh cũng.
Vừa khai trương cửa hàng siêu xe K-Super tại đường Trần Hưng Đạo, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng gần 4 giờ sáng nay ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Bình Dương đã kịp thời có mặt tại hiện trường vụ tai nạn giữa hai xe container và dập tắt đám cháy.
Cứu được nhiều tài sản trị giá hàng tỷ đồng.
Thời điểm trên, Công an tỉnh Bình Dương nhận tin báo vụ cháy hai xe container sau va chạm giao thông.
Khi xảy ra hỏa hoạn, hai phương tiện đều đang vận chuyển container có chứa hàng hóa bên trong.
Cảnh sát giao thông công an địa phương và cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ nhận tin báo.
Đã có mặt tại hiện trường và dập tắt ngọn lửa sau đó ít phút.
Sự cố không gây thương tích về người.
Lực lượng công an đã cứu được tài sản trị giá khoảng 1 tỷ đồng và hai sơ mi rơ móc.
Hai thùng container có chứa hạ linh kiện điện tử và cao su thành phẩm.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Đam Rông phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ Serepok.
Vừa phát hiện và bắt quả tang một vụ khai thác vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn.
Trong khi đó, sau một thời gian khẩn trương điều tra thu thập chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam hai đối tượng.
Có hành vi hủy hoại rừng, chi tiết có trong cụm tin ngay sau đây.
Trước đó, vào đêm ngày 4 tháng 7, lực lượng chức năng phát hiện tại khu vực tiểu khu 214.
Có nhóm đối tượng đang vận chuyển trái phép lâm sản bằng máy cày.
Khi lực lượng tiếp cận, nhóm đối tượng bỏ lại tăng vật bỏ trốn.
Tại hiện trường, ghi nhận có một xe máy cày, 27 hộp gỗ hoa lý thuộc nhóm 4 có khối lượng gần 4 mét khối.
Cơ quan công an đã xác định 7 đối tượng liên quan, trong đó Đồng Quảng Giang sinh năm 1977.
Chú tại huyện Đam Rông cầm đầu, chủ mưu thực hiện vụ việc.
Cơ quan công an huyện Đam Rông đã tạm giữ hình sự đối tượng Đồng Quảng Giang.
Và hai đối tượng có liên quan cùng các tăng vật, phương tiện vi phạm để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Theo kết quả điều tra từ cơ quan cảnh sát điều tra, công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Văn Lực sinh năm 1971, chú huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Đi làm thợ hồ chung với một người đàn ông tên Toàn, không rõ nhân thân lai lịch.
Vào ngày 27 tháng 1 năm 2023, Toàn thuê Lực chặt phá cây rừng ở khu vực rừng phòng hộ.
Thuộc tiểu khu 79, tổ 2, ấp Dương Tơ, xã Dương Tơ.
Thành phố Phú Quốc để lấy đất canh tác với tiền công mỗi ngày là 400.000 đồng.
Sau đó Lực có rủ thêm Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1964.
Chú thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, cùng chặt phá rừng.
Đến sáng ngày 4 tháng 2 năm 2023, trong lúc đang chặt phá cây rừng.
Thì Lực và Hải bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Với tổng diện tích rừng bị hủy hoại gần 6.400.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu không xem xét.
Hoặc kiến nghị cơ quan chức năng có thẩm quyền cấp mới, điều chỉnh quy hoạch xây dựng.
Cho các chủ đầu tư xây dựng vi phạm.
Kế hoạch được ban hành để chấn chỉnh và khẩn trương khắc phục tồn tại, hạn chế yếu kém.
Liên quan đến công tác quản lý quy hoạch và quản lý trật tự xây dựng đã được chỉ ra nhằm nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Hiệu quả trong lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của chính quyền các cấp, tổ chức trong hệ thống.
Chính trị thành phố Hà Nội, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước trong công tác quản lý.
Quy hoạch, trật tự xây dựng, ý thức chấp hành pháp luật và nhận thức của nhân dân, góp phần hạn.
Chế vi phạm về trật tự xây dựng, tăng cường sự phối hợp có hiệu quả giữa các sở, ban ngành.
Chính quyền địa phương trong công tác quản lý quy hoạch, quản lý trật tự xây dựng.
Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi dự thảo luật đường bộ để xin ý kiến các bộ ngành địa phương và.
Các cơ quan có liên quan, trong đó có nội dung liên quan đến đề xuất xe mô tô, xe gắn máy phải.
Kiểm tra khí thải định kỳ. Bộ Giao thông Vận tải thừa nhận quy định kiểm soát khí thải đối với xe.
Mô tô, xe gắn máy khiến người sử dụng xe phải bỏ chi phí bảo dưỡng định kỳ cho phương tiện. Tuy nhiên.
Chi phí này sẽ được bù đắp bằng việc giảm chi phí sửa chữa phương tiện.
Cho những hư hỏng phát sinh do thiếu sự kiểm tra thường xuyên, bảo dưỡng định kỳ.
Tăng hiệu quả khai thác phương tiện, giảm thời gian dừng khai thác phương tiện do hư hỏng kéo dài.
Tuổi thọ và duy trì khả năng khai thác phương tiện, giảm chi phí nhiên liệu.
Và như vậy, nếu thực hiện kiểm soát khí thải thì người dân không bị tăng chi phí mà còn tiết kiệm.
Được 25.632 đồng một xe một năm trong trường hợp nhà nước có tiến hành thu phí kiểm định khí thải.
Bên cạnh đó, được sống trong môi trường có nồng độ chất lượng độc hại và bụi trong không khí thải thấp.
Tăng tuổi thọ của phương tiện, giảm chi phí đầu tư cho việc mua sắm phương tiện mới.
Thưa quý vị, với việc giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ cho ô tô lần này.
Thì đây là lần thứ ba trong 3 năm qua kể từ khi xuất hiện đại dịch Covid-19 ở Việt Nam.
Lệ phí trước bạ với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước được giảm một nửa.
Nhiều người kỳ vọng đây sẽ là yếu tố kích thích sức mua, vực dậy doanh số thị trường.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh đang gặp khó khăn.
Chờ đợi đã lâu, cho đến hôm nay, anh Liên mới quyết định mua xe ô tô để phục vụ nhu cầu đi lại của mình.
Được giảm 50% chi phí trước bạ, anh cũng tiết kiệm được khoảng 80 triệu đồng khi mua chiếc xe này trong thời điểm hiện nay.
Cũng rất là mong cái ngày này để được người dân, những người dân như chúng tôi để đi đăng ký xe.
Vì cái chính sách trước bạ này cũng đợi rất là lâu rồi.
Cũng thời điểm kinh tế khó khăn này thì cũng đã thúc đẩy được thị trường ô tô này.
Thì chúng tôi cũng rất là mong giảm được kha khá là chi phí để đăng ký xe cũng như là tiêu dùng.
Người tiêu dùng cũng được lợi rất là nhiều.
Em rất là phấn khởi khi mà nhà nước giảm cái lệ phí trước bạ, giúp cho em tiết kiệm được một khoảng mấy chục triệu.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước đăng ký mới được giảm 50%.
Đây được xem là sự trợ giúp thị trường ô tô sau 2 tháng liên tiếp ghi nhận doanh số giảm mạnh.
Đồng thời, chính sách này được các doanh nghiệp kỳ vọng sẽ tạo động lực kích thích tâm lý cũng như nhu cầu mua sắm ô tô của người dân trong bối cảnh hiện nay.
Mong muốn là cũng như là kỳ vọng là sau khi được chính phủ ban hành hỗ trợ lệ phí trước bạ ô tô.
Dành cho những xe lắp ráp trong nước thì chúng tôi kỳ vọng là sẽ tăng trưởng lên đến 50-60% trong 6 tháng cuối năm này.
Đấy là điều mà chúng tôi đang mong muốn.
Và trong mấy ngày qua khi mà đã áp dụng sang tháng 7 này rồi thì sức hàng cũng như là lượng hàng khách hàng đến quan tâm đến đại lý xem xe cũng như là mua xe là đã tăng đột biến.
Giảm 50% lại phí trước bạ cho ô tô sản xuất trong nước là một cái chính sách đáp ứng được cái nhu cầu của.
Những nhà đầu tư, và nó cũng là cái kết quả của cái rút kinh nghiệm và hiệu quả của chính sách này đã được thực hiện trước đây.
Điều này chắc chắn là nó sẽ giúp cho cái nhu cầu về mua ô tô lắp ráp trong nước đấy là sẽ tăng lên.
Nó gắn với cái lợi ích từ cái việc giảm 50% trước bạ.
Thứ hai nữa là nó cũng giúp phục hồi phần nào cái thị trường ô tô ở trong nước và giúp cạnh tranh của ô tô trong nước tốt hơn so với ô tô nhập.

Khách hàng mua xe từ tháng 6 và xuất hóa đơn đăng ký mới từ tháng 7 sẽ được hưởng ưu đãi kép, tiết kiệm từ vài chục đến cả trăm triệu đồng.
Khi vừa giữ được chương trình giá tốt nhất trong tháng 6, đồng thời còn được hưởng lợi thêm từ chính sách giảm 50% lệ phí trước bạ từ nhà nước.
Như vậy, đây là cơ hội tốt giúp khách hàng có thể tiết kiệm từ vài chục đến cả trăm triệu đồng khi sở hữu các mẫu xe ô tô lắp ráp trong nước.
Trong chiều ngày 10 tháng 7, Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lập đoàn kiểm tra quán Đậu Homemade trên đường Phan Xích Long, phường 3.
Để làm rõ thông tin khách hàng phản ánh phát hiện dòi trong miếng thịt luộc tại quán này.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền thông tin về một vật thể như con giòi nằm trong phần thịt của bốn đầu.
Tại quán đậu Homemade trên đường Phan Xích Long.
Sau sự việc trên, đại diện công ty đậu Homemade đã thông tin trên fanpage về vụ việc.
Cụ thể, thời điểm phát hiện sự việc, quản lý chi nhánh đã xin lỗi khách, đề nghị khách sử dụng các món ăn khác.
Đồng thời kiểm tra toàn bộ lô thịt tại chi nhánh trên.
Phía công ty cho rằng giả thuyết nguyên nhân xuất hiện vật thể lạ trên miếng thịt luộc.
Có thể do trứng ruồi phía ngoài rơi vào hoặc từ chén mắm tôm.
Đồng thời, cam kết không sử dụng thực phẩm bẩn hay ôi thiêu để phục vụ khách hàng.
Chiều ngày 10 tháng 7, Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh đã lập đoàn xuống xác minh vụ việc.
Đồng thời nhắc nhở nhân viên tuân thủ công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiếp tục mang đến trải nghiệm bay vui vẻ, an tâm cho khách hàng.
Bảo hiểm du lịch toàn diện Skycare được áp dụng trên tất cả chuyến bay nội địa và quốc tế.
Cho tất cả khách hàng thuộc mọi hạng vé.
Khách hàng được chi trả các quyền lợi từ bồi hoàn chi phí sức khỏe y tế phát sinh do tai nạn.
Ốm đau, bao gồm cả COVID-19, đến các vấn đề liên quan đến chuyến bay như trễ chuyến bay.
Trễ hành lý, thất lạc hành lý và giấy tờ tùy thân và các dịch vụ hỗ trợ y tế.
Du lịch toàn cầu 24/7.
Chỉ cần mua vé thành công và thực hiện các chuyến bay bất kỳ.
Khách hàng sẽ được nhận bảo hiểm áp dụng cho tất cả các hạng vé Eco, Deluxe, Skybox, Business.
Thông tin giấy chứng nhận bảo hiểm sau 24 giờ kể từ thời gian hoàn thành chuyến bay.
Được cập nhật tại website hoặc tổng đài Vietjet.
Với bảo hiểm du lịch Skycare, khách hàng đặt vé tại website www.vietjetair.com.
Và ứng dụng điện thoại Vietjet Air.
Thưa quý vị, sau nhiều lần thâm nhập và điều tra vào các thời điểm khác nhau trong ngày.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận được nhiều chiêu trò gian lận cước.
Của một số hãng taxi trong khu vực sân bay.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngày 28 tháng 4 năm 2023, trong vai một hành khách vừa xuống chuyến bay.
Tại làn C đón taxi thuộc ga Quốc đội, sân bay Tân Sơn Nhất.
Nữ nhân viên của hãng Trip Taxi trấn an phóng viên.
Sau đó chúng tôi lên xe taxi biển số 60E00596, mã tài 5163 của Jeep Taxi.
Trong quá trình di chuyển, phóng viên thể hiện là người vừa đến thành phố Hồ Chí Minh lần đầu.
Không rành đường và tài xế taxi đã tắt đồng hồ tính tiền đặt trên xe.

Tổng quãng đường di chuyển là 13,1 km. Bao nhiêu đây? Ấy không kẹt xe quá nghe, mấy cho em lấy 350 nha.
và tài xế taxi đã tắt đồng hồ tính tiền đặt trên xe
trong quá trình di chuyển phóng viên thể hiện là người vừa đến thành phố hồ chí minh lần đầu
Giá mở cửa xe là 11.000 đồng. Từ.
Km tiếp theo đến km thứ 25 là 16.500 đồng. Phí thời gian.
và tài xế taxi đã tắt đồng hồ tính tiền đặt trên xe
trong quá trình di chuyển phóng viên thể hiện là người vừa đến thành phố hồ chí minh lần đầu
6.000 đồng. Trong khi đó, tài xế taxi lấy theo giá khoán cao hơn giá niêm yết khoảng 130.000 đồng.
Khoảng 14 giờ 30 phút ngày 3 tháng 5 năm 2023, trong vai một hành khách, phóng viên bắt ngẫu nhiên xe taxi ghi.
Chữ Sài Gòn Tourist, biển số 51F 71588, mã tài 411, từ sân bay Tân Sơn Nhất về gần Vinhomes Grand Park.
Quận 9, đường Nguyễn Xiển, phường Long Thành Mỹ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, chiếc đồng hồ tính tiền nhảy số loạn xạ, không nhìn rõ số km và số tiền.
Quãng đường di chuyển khoảng 23 km, tài xế yêu cầu trả 480.000 đồng, mặc dù đồng hồ không nhìn rõ chữ số.
Theo giá niêm yết trên thân xe là 16.500 đồng, thì số tiền phóng viên phải trả là khoảng
Đồng. Tại điểm này, app của một hãng taxi báo giá cho chặng tương tự là 380.000 đồng cho xe 4 chỗ.
Còn ứng dụng GrabCar xe 4 chỗ báo giá.

Cũng có thể là do đồng hồ, anh nghĩ là nó sẽ có cái vấn đề ở đồng hồ.
Phóng viên đi từ sân bay Tân Sơn Nhất về địa chỉ 42 Trương Định, phường Võ Thị Sáu.
Quận 3 bằng xe dịch vụ có ghi chữ xe taxi biển số 50E 00216 đã phải trả 200.000 đồng cho quãng.
Đường khoảng 6,5 km mà không được báo giá, trên xe không có đồng hồ tính tiền.
Đi bao nhiêu ông tự trả.
Sao lại tự trả ở đây? Taxi đi.
Đi làm kiếm tiền nữa mà ông làm gì?
Taxi không có công tơ mét. Thế là thế nào?
Taxi bảo công ty của.
hãng báo giá mà không có công tương mét thì taxi dù à
Chỗ này giống kiếm chuyện quá. Có.
Taxi dù không? Thái độ là còn thách thức.
Trời, ai thách thức cái gì?
Bây giờ tôi yêu cầu bao công tơ mét hết bao tiền tôi trả bấy nhiêu tiền nhá.
Taxi không có mét lên từ đầu cuối không có mét, tính tiền theo cuốc.
200.000. Trước đó, ngày 23 tháng 3 năm 2023, liên quan đến vụ việc đi 7 km từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Du khách Nhật bị taxi chặt chém 1,2 triệu đồng tiền cước.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế trên.
Trong đó, hành vi không sử dụng đồng hồ tính tiền cước theo quy định khi chở khách.
Điều khiển xe chở khách không có phù hiệu theo quy định, bị xử phạt 6,7 triệu đồng.
Bên cạnh đó, xử phạt hành vi vi phạm hành chính đối với chủ phương tiện vì đã giao phương tiện cho người.
Làm công điều khiển phương tiện không có phù hiệu với số tiền xử phạt là 14 triệu đồng.
Tổng mức xử phạt là 20,7 triệu đồng.
Ngoài bị phạt tiền, tài xế taxi còn bị xử phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong 2 tháng.
Với muôn ngàn kế sách do những tài xế taxi, xe công nghệ dù tung ra để lấy cước xe với giá cao.
Hương đã gây nên tình trạng mất an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, sự lo lắng bức xúc rất.
Lớn của nhiều người dân, của hành khách, của du khách nước ngoài đến và đi tại sân bay quốc tế.
Tân Sơn Nhất. Các cơ quan chức năng của thành phố cần siết chặt những biện pháp quản lý.
Để giải quyết vấn nạn tận gốc ngày càng được che đậy dưới nhiều hình thức tinh vi.